Những ngày qua, do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 2, tại các tỉnh miền núi phía Bắc đã có mưa lớn gây thiệt hại nghiêm trọng về người.
Trong đó nguyên nhân chủ yếu do bất cẩn như bị lũ cuốn trôi khi đi qua suối, ngầm tràn, nước chảy xiết, trẻ em bị đuối nước.
Tính đến nay đã có 7 người thiệt mạng và mất tích do mưa lũ cuốn trôi.
Cụ thể tại Hòa Bình có 3 người chết, 2 người mất tích do bị lũ cuốn.
Phú Thọ có một trường hợp, Lào Cai có một người bị thương nặng, một người mất tích cùng nhiều thiệt hại về nhà ở, cơ sở hạ tầng tại các địa phương.
Trận mưa lớn kéo dài tại thành phố Sơn La đã khiến một tảng đá lớn lăn từ trên núi xuống, làm sập 1/3 căn nhà sàn của gia đình ông Lường Văn Phong.
Trú tại bản Ót Luông, xã Triềng Cọ, gây thiệt hại tài sản khoảng 120 triệu đồng.
Mưa lũ còn tiếp tục tại các tỉnh miền núi phía Bắc.
Để giảm thiểu thiệt hại do mưa lũ gây ra, Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai.
Đề nghị các tỉnh miền núi phía Bắc bố trí lực lượng kiểm soát, cảnh báo, hướng dẫn giao thông tại các ngầm tràn.
Tuyến đường bị ngập sâu chia cắt, không để người và phương tiện qua lại.
Các địa phương tổ chức quản lý, trông giữ không để trẻ chơi đùa, đi lại ở khu vực có nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Tăng cường thông tin kịp thời đến người dân về tình hình mưa lũ bằng các phương tiện thông tin đại chúng để chủ động phòng tránh.